Hát then đã trở thành một món ăn tinh thần không thể thiếu, là linh hồn trong đời sống văn hóa của đồng bào Tày Nùng ở Bắc Kạn.
Điệu then và tiếng đàn tính chính là bản sắc độc đáo khi xuân về, là sức mạnh gắn kết cộng đồng khi vang lên trong những lễ hội, những buổi tiếp khách.
Mỗi độ xuân về, bà con ở nhiều nơi lại quây quần bên nhau tổ chức giao lưu văn nghệ, thể thao. Trong đó không thể thiếu cây đàn tính và những làn điệu hát then.
Trong khi điệu then là những giai điệu mênh mang, chất chứa nỗi lòng, thì tiếng tính lại là linh hồn của bản hợp ca, rất đặc trưng, cất lên vang vọng giữa bản làng.
Điệu then là để ca ngợi tình yêu quê hương đất nước đẹp tươi, là nỗi lòng của những đôi lứa yêu nhau.
Điệu then tiếng tính ngày xuân còn là lời động viên, khích lệ nhau năm mới thi đua, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp hơn.
Hát then cũng là để cầu chúc cho nhau năm mới an khang thịnh vượng, mùa màng tươi tốt, gửi trao tâm tình, cầu chúc cho nhau những điều tốt lành.
Ngày nay bên cạnh những bài then cổ thì cũng có nhiều bài hát được đặt lời mới, nhờ đó những câu then cũng dễ dàng đến với người nghe hơn.
Đồng thời tỉnh còn gắn hát then, đàn tính với làm du lịch, vừa góp phần nâng cao đời sống tinh thần, giúp đồng bào có công ăn việc làm cải thiện cuộc sống, vừa tăng thêm phần hấp dẫn cũng như quảng bá loại hình nghệ thuật này đến với nhiều người hơn.
Một mùa xuân nữa lại về, trên nhiều bản làng, lời then điệu tính vẫn tiếp tục ngân vang.
Đó cũng là minh chứng sống động về sức sống trường tồn của một loại hình nghệ thuật độc đáo, vốn là niềm tự hào của người dân Bắc Kạn.